Nguyễn Văn Hùng sinh năm 1994, trú tại phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Đã cùng vợ mua gom quả cây thuốc phiện rồi mang về giao bán trên mạng xã hội.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Lạng Sơn đã tổ chức đấu tranh bắt giữ đối tượng.
Tăng vật thu giữ gồm một túi ni lông bên trong chứa hai bó quả cây tươi cây thuốc phiện.
Có trọng lượng khoảng 1 kg, một xe mô tô.
Hùng khai nhận cùng vợ giao bán quả anh túc trên mạng xã hội Facebook với giá 2 triệu đồng một kg.
Khi có người đặt mua thì hai vợ chồng về huyện Bắc Sơn thu gom rồi mang về bán cho khách.
Từ đầu năm 2022 đến nay, Hùng đã bán chót lọt nhiều lần cho khách.
công an tp lạng sơn đã bắt giữ đỗ thị hồng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn là vợ của hùng